Bước vào vụ khai thác cá năm 2017, ngư dân các xã vùng biển của các huyện Quỳnh Lưu, Diễn Châu, thị xã Hoàng Mai và Cửa Lò, Nghệ An đều phấn khởi khi đánh bắt được các loại hải sản có giá trị kinh tế cao, đã tạo động lực cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, hàng chục phương tiện tàu thuyền có công suất lớn từ 90 CV trở lên của ngư dân các xã Quỳnh Long, Quỳnh Nghĩa, Tiến Thụy cập bến với khoang đầy ắp cá.
Trung bình mỗi tàu khai thác được 15 đến 30 tấn cá các loại, cho thu nhập hàng trăm triệu đồng. Đặc biệt là đội tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 đã trúng đậm cá thu. Sau mỗi chuyến biển từ 10 đến 15 ngày cho thu nhập từ 200 đến 300 triệu đồng, nhiều tàu có thu nhập gần 400 triệu đồng.

Chỉ tính riêng tháng 3, ngư dân thị xã Hoàng Mai khai thác được 8.000 tấn hải sản các loại, tổng sản lượng trong quý 1 trên 1.500 tấn, giá trị 237 tỷ đồng, tăng 5,39% so với cùng kỳ. Giá cả các sản phẩm khai thác khá ổn định, đầu ra đảm bảo, không có hiện tượng bị ế hay tồn hàng.

19 lao động trên biển, trong đó hơn 1.300 tàu thuyền công suất trên 90 CV đánh bắt xa bờ.
Với tiềm năng lợi thế về khai thác hải sản, việc trúng đậm cá biển trong thời điểm hiện nay của ngư dân giúp bà con càng có thêm động lực chuẩn bị ngư lưới cụ, cải hoán phương tiện tàu thuyền để bước sang tháng 4 âm lịch sẽ tiến thẳng về ngư trường Hoàng Sa để đánh bắt, không chỉ nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống mà còn góp phần bảo vệ chủ quyền Tổ quốc.